Quý vị đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất liên quan đến vụ 6 nữ sinh xuống đập nước thủy lợi tắm thì không may bị đuối nước, 4 em tử vong. Ngay trong sáng ngày 26 tháng 4, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Nghĩa Lộc, huyện Nghĩa Đàn, Nghệ An cho biết đã tìm thấy thi thể thứ tư trong vụ nhóm học sinh đuối nước thương tâm tại đập Khe Giang. Cụ thể vào chiều
15 tháng 4, trời nắng nóng, một nhóm nữ học sinh đến khe giang xã Lộc Nghĩa, huyện Nghĩa Đàn tắm.
Trong quá trình tắm, có 6 học sinh bị đuối nước, trong đó có hai em may mắn bơi được vào bờ, thoát chết, bốn nữ sinh còn lại bị mất tích.
Các em cùng học lớp 8D trường trung học cơ sở Nghĩa Lộc, huyện Nghĩa Đàn.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, người dân cùng lực lượng tìm kiếm cứu nạn huyện Nghĩa Đàn và đội cảnh sát chữa cháy cứu hộ cứu nạn số 3 phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Nghệ An đã xuống đập tìm kiếm các em.
Đến nay thi thể các em đã được tìm thấy và bàn giao cho gia đình tổ chức lễ mai táng.
Danh tính của bốn nữ sinh xấu số gồm em Hoàng Quỳnh Trang, em Võ Thị Thảo My, em Nguyễn Hà Giang, em Hoàng Thị Lan Anh, 14 tuổi, cùng trú xóm Tân Lập và Thịnh Hồng, xã Nghĩa Lộc.
Ông Nguyễn Văn Hùng, trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Nghĩa Đàn cho biết, lãnh đạo phòng cùng với chính quyền địa phương đã đến thăm hỏi động viên gia đình các em.
Đồng thời phối hợp gia đình để lo hậu sự.
Phòng cũng chỉ đạo nhà trường làm tốt công tác tư tưởng để trấn an tâm lý lo lắng cho học sinh và phụ huynh toàn trường.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Nghĩa Đàn cũng đã chỉ đạo nhà trường, thầy cô giáo làm tốt công tác tư tưởng để trấn an tâm lý lo lắng cho học sinh và phụ huynh.
Sự việc thương tâm này thêm một lần nữa cảnh báo về tình trạng đuối nước ở học sinh trong mùa hè.
Đặc biệt hiện nay, khi thời tiết bắt đầu nắng nóng và trên địa bàn tỉnh Nghệ An có rất nhiều ao hồ.
Rất dễ xảy ra tình trạng đuối nước.